Chân tay bị trói bởi sợi dây dù màu xanh.
Ở chân có neo theo hai bao tải rứa.
Bao vẫn còn đựng một miếng bê tông.
Bao còn lại đã bị rách.
Vì nạn nhân chưa rõ danh tính.
Nên cơ quan chức năng đã lấy dấu vân tay.
Để điều tra, xác minh nhân thân và mẫu vật phẩm.
Để sau này phục vụ cho công tác giám định ADN.
Khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nhận định.
Nạn nhân chết do bị ngạt nước.
Có nghĩa là khi nạn nhân bị rơi xuống sông.
Thì vẫn chưa tử vong và không có dấu hiệu.
Bị ngoại lực tác động.
Điều này đặt ra giả thiết có thể nạn nhân tự tử.
Tuy nhiên, các chi tiết nạn nhân bị trói hai tay chân.
Được bọc vào một chiếc võng buộc chặt hai đầu.
Cùng với hai chiếc bao tải đựng bê tông.
Hai chiếc bao tải chứa bê tông mục đích.
Để cho xác nạn nhân chìm xuống đáy sông.
Tránh bị phát hiện.
Vì vậy, giả thiết nạn nhân tự tử hoàn toàn bị loại bỏ.
Sau khi chúng tôi tiến hành.
Khám nghiệm tử thi á.
Thì phát hiện trên tử thi có hai bao.
Trong đó có một bao chứa tảng bê tông.
Chúng tôi có nhận định phán đoán là.
Khả năng đối tượng thực hiện hành vi phạm tội xong.
Là dùng hai bao để vào hai tảng bê tông cột.
Vào xác nạn nhân và di chuyển xuống sông.
Để dìm xuống sông nhằm phi tang.
Tuy nhiên là ở cái dòng sông này.
Lưu lượng xe, lưu lượng tàu ghe ra rất nhiều.
Thì khả năng là do cái chân vịt của các cái phương tiện.
Nó làm rách và tạo cái lỗ hổng.
Nên một tảng bê tông của bên phần bao nó bị tuột ra.
Từ đó là làm giảm nhẹ đi cái trọng lượng.
Kết hợp với cái quá trình trương thối của nạn nhân.
Từ đó là đẩy xác nạn nhân nổi trên mặt nước.
Thì đây là những ngoài cái ý muốn của đối tượng.
Trở lại hiện trường, nơi phát hiện ra sát chết.
Cơ quan điều tra nhận định.
Đây chỉ là hiện trường giả.
Là nơi phi tang và hiện trường thật ở đâu?
Đó là câu hỏi mà các điều tra viên đang đi tìm lời giải.
Khúc sông này cách xa khu dân cư.
Vì vậy, để làm cho nạn nhân ngất đi.
Trói chân tay và di chuyển nạn nhân đến địa điểm này.
Cùng với hai bao tải chứa bê tông.
Rồi phi tan xuống dưới sông.
Thì hung thủ phải là người khỏe mạnh.

Một người phụ nữ tên là Văn Thị Thủy đến cơ quan công an báo tin.
Về việc chồng chị này là anh Trần Văn Nhân mất tích đã gần một tuần nay vẫn chưa thấy về.
Chỉ cung cấp là cỡ khoảng 11 giờ đêm ngày 5 tháng 1 năm 2014.
Thì có một chiếc xe Honda chạy đến nhà chị và kêu chồng chị ra.
Sau đó chồng chị quay vô lấy cái võng và đi.
Thì trong cái quá trình điều tra đó thì nó trùng khớp với cái võng mà mình thu được trên tử thi.
Và chỉ cung cấp cho cái cơ quan điều tra cái giấy chứng minh nhân dân.
Cơ quan điều tra căn cứ cái giấy chứng minh nhân dân của chị và trưng cầu giám định dấu vân tay.
Dấu chứng minh nhân dân và cái tử thi.
Sau khi chị Văn Thị Thủy cung cấp số chứng minh thư của chồng chị là anh Trần Văn Nhân.
Sinh năm 1971, ở xã An Ninh, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng kỹ thuật hình sự công an huyện Sóc Trăng đã trưng cầu giám định ADN.
Và dấu vân tay của anh Nhân trên chứng minh thư với dấu vân tay của nạn nhân chưa rõ danh tính.
Mà cơ quan điều tra đang tiến hành xác minh.
Trong lúc chờ đợi kết quả từ cơ quan điều tra.
Gia đình anh Trần Văn Nhân đã tin rằng tử thi được phát hiện trong chiếc võng màu xanh bộ đội chính là anh Nhân.
Từ đặc điểm quần áo cho đến đặc điểm nhận dạng chiếc võng mà chị Thủy, vợ anh cho rằng.
Anh đã cầm đi trước khi bị mất tích.
Tình cờ thì cái ông hiệu trưởng mới nói vụ thay ma chết.
Cho vậy vậy đó, vớt mà không biết ai.
Đó, lần này tôi mới tóc chửi mấy đứa nhỏ cháu tôi, nó vậy đi kiếm coi, kiếm thằng Thanh coi có phải không.
Thì lên trển thì người ta chôn rồi.
Thì con vợ nó thì chụp nhỏ cháu dâu đó, chụp nó đau nằm bệnh viện luôn.
Thì lên trển vòng vòng thì tang vật mà chết để lại đó.
Thì y chang hết trơn dưới này.
Võng với cái áo lúc đồ đi đám cưới đó, nó cắt lại đó, cắt lại miếng miếng ta chôn đó để tang vật lại đó.
Thì nó giống y chang hết.
Quả nhiên, đúng như nhận định của người nhà anh Trần Văn Nhân.
Dấu vân tay của nạn nhân đang được xác minh danh tính hoàn toàn trùng khớp với dấu vân tay trên chứng minh thư của anh Trần Văn Nhân.
Cùng với bản kết quả giám định ADN, cơ quan điều tra đã kết luận nạn nhân bị giết hại chính là anh Trần Văn Nhân.
Ngay sau khi có kết quả giám định, cơ quan điều tra đã đến gia đình gặp gỡ với vợ của anh Nhân.
Là chị Văn Thị Thủy.
Câu hỏi đặt ra là tại sao có sự trùng hợp ngẫu nhiên như vậy?
Có khi nào hung thủ lại chính là người thân thiết nhất với anh Trần Văn Nhân?
Và động cơ giết hại anh Nhân là gì?
anh nhân từ trước tới nay
Ngay lập tức, Trần Tuấn Thanh đã bị khống chế đưa về cơ quan điều tra. Tại cơ quan điều tra,
Hết ca nước đã được chị Thủy pha thuốc ngủ. Khi thấy anh Nhân ngủ say, Thủy ra ngoài gọi Trần Tuấn Thanh vào. Sau đó, Thanh dùng dây dù chuẩn bị sẵn, siết cổ.
Thấy anh Nhân không còn cử động nữa.
Hai người dùng dây dù trói chân tay và bọc anh vào chiếc võng.
Đồng thời lấy hai bao tải đã chuẩn bị sẵn.
Bỏ hai miếng bê tông cột vào chân của nạn nhân.
Đến khuya, hai người cho nạn nhân lên thuyền trên khúc sông trước nhà.
Và chờ cách nhà chị Thủy khoảng 3 km rồi đẩy xuống sông.
Không ngờ mà đâu có tính là nó đi chết bờ chết bụi đi ăn nhậu rồi thôi.
Chứ mà bị Thủy thì đặt điều ra thì nói anh Nhân đi nhậu.
Nó vậy đó, nó anh Nhân đi nhậu không à.
Rồi tôi mới thấy vậy, thằng nhỏ này cho đi nhậu mà 2-3 ngày mà chưa về.
Vợ tôi đi hỏi nữa, vợ tôi.
Hỏi sao kỳ vậy? Nhậu gì dữ vậy?
Nó bịa ra nói anh Nhân nhậu không à.
Chứ phải gì mình có hay đâu, không hay luôn.
Lời khai của Văn Thị Thủy và Trần Tuấn Thanh về hành vi sát hại anh Trần Văn Nhân.
Chưa có sự thống nhất với nhau.
Thanh cho rằng người siết cổ anh Nhân là chị Văn Thị Thủy chứ không phải mình.
Trong khi Thủy khai người siết cổ anh Nhân là Trần Tuấn Thành.
Để có đủ căn cứ để đưa ra kết luận cuối cùng.
Hoàn tất điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã tổ chức cho thực nghiệm điều tra đối chất giữa Văn Thị Thủy và Trần Tuấn Thanh.
Tại hiện trường, khi hai người giáp mặt nhau.
Và cùng nhau thực hiện lại hành vi siết cổ nạn nhân.
Thì Trần Tuấn Thanh đã thực hiện hành vi siết cổ anh Nhân.
Đúng như lời khai của Văn Thị Thủy.
Và Văn Thị Thủy là người giúp sức cho Trần Tuấn Thanh.
Vì theo lời khai của Thủy.
Trong khi bị siết cổ.
Anh Nhân đã bất ngờ tỉnh dậy và có phản kháng.
Thúy đã ngồi đè lên người anh.
Và giữ chặt tay cho Thanh siết cổ.
Đến khi thấy anh Nhân không còn cử động gì nữa.
Anh Nhân lúc đó mới chỉ bị ngất đi.
Hai kẻ thù ác tưởng rằng anh đã chết.
Bọc anh Nhân trong chiếc võng.
Đồng thời buộc thêm hai bao tải chứa bê tông.
Nhằm mục đích cho xác anh Nhân mãi mãi chìm xuống đáy sông.
Thế nhưng lưới trời lồng lộng.
Tùy thừa khó thoát.
Một chiếc bao tải không hiểu lý do gì.
Mà bị rách khiến miếng bê tông rơi ra.
Sức nặng của một bao tải chứa bê tông còn lại.
Không đủ sức níu giữ xác nạn nhân.
Nằm lại dưới đáy sông.
Nó đã nổi lên.
Tố cáo tội ác của những kẻ mất nhân tính.
Tội ác sẽ phải trả giá và bị pháp luật trừng trị.
Trần Tuấn Thanh đã bị tòa án huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng tuyên án tử hình.